các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Chính đã trở thành nhà khoa học mà tên tuổi của mình gắn liền với thương hiệu nấm linh chi và các loại nấm quý giúp hỗ trợ điều trị các bệnh nan y.
Bà Nguyễn Thị Xíu, 62 tuổi, từng mang trong mình căn bệnh ung thư vòm họng.
Trước căn bệnh nan y của mình, bà Xíu quyết định điều trị bằng nấm dược liệu song song với phương pháp xạ trị.
Sau khoảng 3 năm, một kết quả tích cực đã đến vượt ngoài sự mong đợi của bà Xíu.
Năm 2007 thì bác sĩ có thông báo với tôi là tôi mắc bệnh hiểm nghèo là K amidan.
Trong lúc tôi điều trị hóa chất và uống nấm thì tôi thấy cơ.
Thể của mình uống cái nấm vào là nó cũng có cái tác dụng là nó đào thải được các cái chất ra.
Thì mình thấy cơ thể mình nhẹ nhàng hơn, nó không bức xúc như những lần trước là mình chưa uống nấm.
Coi như là sau khi là như thế lộ khoảng 3 năm thì tôi là đi khám lại.
Bác sĩ là đã ổn, nói là bệnh của bác cũng đã ổn rồi.
Thì tôi cũng rất là phấn khởi.
Những sản phẩm từ nấm dược liệu đã góp phần quan trọng mang lại cho bà Xíu một cuộc sống mới.
Là thành quả nghiên cứu.
Sau nhiều năm của một nữ phó giáo sư tiến sĩ, đó là bà Nguyễn Thị Chính.
Năm 1973, Nguyễn Thị Chính tốt nghiệp thạc sĩ trường Đại học Tổng hợp Puttinhe, Tiệp Khắc.
Năm 1986, nữ nghiên cứu sinh Nguyễn Thị Chính được cấp bằng sáng chế patent của Tiệp Khắc.
Về công nghệ sản xuất nấm sò trên rơm không cần khử trùng nguyên liệu, đạt năng suất cao.
Thành tích này nhanh chóng trở thành một sự kiện được giới chuyên môn quan tâm.
Khi lần đầu tiên một người Việt Nam được cấp bằng sáng chế trong lĩnh vực nghiên cứu nấm ở châu Âu.
Năm 1987, từ chối những lời mời gọi, những vị trí làm việc với mức lương hấp dẫn, bà trở về Việt Nam với suy nghĩ cần phải đưa những gì đã nghiên cứu, đã học được về phục vụ cho đất nước, cho người

Lâu. Năm 1993, trong một hội thảo của Hội nghị Nấm Quốc tế Hồng Kông, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Chính được xem một đoạn phim kể về một người phụ nữ nhờ sử dụng nấm linh chi mà dần hết bệnh tình. Hình ảnh đó đã để lại ấn tượng sâu sắc cho nhà nữ khoa học Việt Nam.

Như bà. Chính việc nhận định, đánh giá được tầm quan trọng, cần thiết cũng như sứ mệnh giúp người nông dân thoát nghèo, chữa bệnh cứu người từ cây nấm đã là động lực mạnh mẽ giúp Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Chính kiên định để đi đến thành công như ngày hôm nay.